Liên quan đến công tác điều tra mở rộng vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng và rửa tiền xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Kỹ thuật Nhật Cường, công ty trách nhiệm hữu hạn Giải pháp phần mềm Nhật Cường.
Hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 cho biết đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam một số cán bộ thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời, cơ quan điều tra khởi tố bị can, bắt tạm giam các bị can Nguyễn Tiến Học, nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội, Phạm Thị Kim Tuyến, trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư và Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư và Phát triển Đông Kinh về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015.
Cơ quan điều tra cũng ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Bùi Quang Huy, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Nhật Cường, giám đốc Nhật Cường Software hiện đang bị truy nã.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đối với các bị can, bảo đảm an toàn, đúng quy định của pháp luật, tiếp tục truy bắt đối với bị can Bùi Quang Huy.
Trước đó, ngày 18 tháng 11, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã quyết định đưa vụ án này vào diện theo dõi chỉ đạo.